Lạm dụng sự tín nhiệm là lớp phó học tập Đào Thị Hiền Trang, trú tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Đã thu tiền học phí của 45 học viên lớp K61D2 trường Đại học Vinh liên kết đào tạo với trường Cao đẳng Sơn La.
Với tổng số tiền trên 300 triệu đồng rồi sử dụng vào mục đích cá nhân mà không nộp lại cho nhà trường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Đào Thị Hiền Trang để điều tra về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.